Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận chủ mưu vụ cướp là Hoàng Ngọc.
Do làm ăn thua lỗ dẫn đến nợ nần nhiều tiền, Ngọc đã rủ Mạnh cướp tiền của ngân hàng BIDV chi nhánh Ngọc Khánh.
Đối tượng khai nhận đã nắm khá rõ hoạt động giao dịch của chi nhánh ngân hàng và rủ Mạnh tham gia vụ cướp táo tợn.
Trước đó, Ngọc đã lên mạng xã hội tìm mua khẩu súng tự chế dạng côn xoay, bắn đạn thể thao với giá 12 triệu đồng để làm phương tiện gây án.
Sau khi thực hiện xong phi vụ cướp ngân hàng, Ngọc đã mang khẩu súng trốn về Hải Phòng và phi tang ở đó.
Nhánh Ngọc Khánh và anh Ngọc có cho em xem một khẩu súng. Khẩu súng gồm có 13 viên đạn. Cả hai đi đến một quyết định chung, đó là sẽ không bắn bất kỳ ai cả. Nhưng mà nếu trong trường hợp công an phường hoặc hành khách hoặc khách tiến tới thì anh Ngọc bắt buộc phải nổ súng. Sau đó bọn em lên kế hoạch và thực hiện.
Cơ quan công an cũng cho biết sáng 29 tháng 7, công an đã bắt giữ Ngọc khi đang lẩn trốn tại Hải Phòng.
Mạnh bị bắt đêm 28 tháng 7 khi đang trốn tại nhà ở phố Trúc Khê, phường Láng Hạ.
Về khẩu súng thì hoàn toàn là khẩu súng là em không được động vào.
Tất cả mọi chỉ đạo em đều đến tận.
Trước hôm gây án em mới biết và em mới được tận mắt thấy khẩu súng.
Còn về chuyện tiền thì anh Ngọc có nói trước là sẽ chia theo tỷ lệ phần trăm là 37.
Sau khi bọn em gây án xong thì bọn em có phân chia.
Thì em cầm 200 triệu.
Còn anh Ngọc còn phần còn lại.
Trong vòng 36 giờ kể từ khi vụ án xảy ra.
Bằng sự chủ động, tích cực, mưu trí và phối hợp đồng bộ.
chặt chẽ em đã được gây án

Vị nghiệp vụ Công an thành phố Hà Nội và Bộ Công an đã áp dụng nhiều biện pháp kỹ thuật nghiệp vụ hiện đại.
Khám phá thành công vụ cướp tiền tại ngân hàng BIDV.
Chi nhánh Ngọc Khánh, bắt hai đối tượng gây án, đem lại niềm tin cho nhân dân.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đang tạm giữ đối tượng Lê Nhật, 27 tuổi.
Trú tại thôn Hưng An, xã Xuân Lộc, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào chiều ngày 25 tháng 7, chị Hoàng Thị Thu Trang và chị Trần Đặng Hạnh Dung cùng nhóm bạn.
Ngủ lại qua đêm tại lán trại Hải Vân Viên.
Tại tuyến đường đèo Hải Vân thuộc phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Đến 1 giờ ngày 26 tháng 7, đối tượng Nhật đã lẻn vào và trộm túi xách của chị Trang.
Lấy đi 26 triệu đồng, hai điện thoại di động.
Hiệu iPhone 8 Plus màu vàng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an quận Liên Chiểu đã điều tra và xác định được Nhật là đối tượng gây ra vụ trộm cắp tài sản trên.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận do cần tiền tiêu xài cá nhân nên đã nảy sinh ý định trộm cắp.
Phần tiếp theo mời quý vị cùng đến với những thông tin về truy nã tội phạm.
Sinh năm 1990 về tội cướp tài sản.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng này có sẹo chấm ở đuôi mắt phải.
Cũng liên quan đến tội cướp tài sản, Công an huyện Thanh Miện của tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trương Mậu Hiếu.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Thọ Trương, xã Lam Sơn, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Đặc điểm nhận dạng cao 1m68 và có sẹo thẳng 2 cm, cách 1 cm dưới đuôi lông mày trái.
Còn về tội cưỡng đoạt tài sản, Công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Đại.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Phú Tảo, xã Thạch Khôi, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Đặc điểm nhận dạng cao 1m55 và có nốt ruồi.
Cách 1,5 cm dưới sau mắt phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.